Trạm y tế cũ đang xuống cấp nghiêm trọng, còn trạm y tế mới được đầu tư xây dựng hơn 3 tỷ đồng đã hoàn thành nhưng lại chưa thể đi vào hoạt động.
Đây là thực trạng đang diễn ra tại trạm y tế thị trấn Đoan Hùng, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Vậy đâu là nguyên nhân của thực trạng này? Sau đây là tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân.
Năm 2017, thị trấn Đoan Hùng được ngành y tế đầu tư xây dựng mới trạm y tế này.
Đến năm 2018, trạm y tế đã xây dựng xong.
Tuy nhiên đến nay, sau 3 năm trạm y tế vẫn chưa thể đi vào hoạt động.
Nguyên nhân là do trạm y tế vẫn chưa có đường vào.
Lối vào trạm là vị trí đang có tranh chấp với một hộ dân nên chưa giải phóng được mặt bằng. Con đường vào của cái mảnh đất này nó vẫn đang có sự tranh chấp. Thế thì bây giờ thì do đã giao cho bên phía chính quyền, cho tòa án. Ở đây bây giờ trên cơ sở vẫn đang chờ quyết định của tòa án để xem là giải quyết cái đất này ra sao, và nó mà càng nhanh chóng được thì càng tốt. Chứ nếu không để mà lâu quá thì cái công trình đấy các anh nhìn toàn bộ hệ thống công trình cỏ nó đã mọc lên rất cao rồi, mà hai nữa cái
Trong lúc chờ các cơ quan chức năng giải quyết tranh chấp, cán bộ y tế thị trấn Đoan Hùng phải làm việc tại trạm y tế cũ đang xuống cấp nghiêm trọng.
Trạm y tế cũ của chúng tôi hiện tại bây giờ rất xuống cấp mà chúng tôi vẫn đang phải sử dụng.
Nên là nó không đảm bảo cho an toàn, mái thì dột nát, có thứ không đảm bảo cho công tác thăm khám.
Điều trị bệnh nhân.
Nếu trời nắng thì chúng tôi vẫn khắc phục được, nhưng trời mưa thì rất khó khăn.
Chúng tôi rất mong là các cơ quan chức năng sớm tạo điều kiện cho chúng tôi chuyển về vị trí trạm y tế mới.
Để đảm bảo cho công tác khám chữa bệnh phục vụ cho bà con nhân dân.
Một số các cái vướng mắc thì chúng tôi cũng đã đang được sự chỉ đạo quyết liệt của huyện ủy.
Ủy ban dân huyện là chúng tôi phải phối hợp với các cơ quan chức năng của huyện.
Rà soát lại tất cả các cái hồ sơ giấy tờ để giải quyết một cách hợp lý và đúng quy định của pháp luật.
Đảm bảo cái công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân và đưa vào sử dụng cái tài sản mà nhà nước đầu tư.
Trạm y tế thị trấn Đoan Hùng được đầu tư với nguồn đầu tư là hơn 3 tỷ đồng, đủ tiêu chuẩn đạt chuẩn quốc gia.
Tuy nhiên sau 3 năm xây dựng xong nhưng vẫn chưa được đưa vào sử dụng đã gây lãng phí nguồn lực đầu tư của nhà nước.